Đã từ nhiều tháng nay, người dân trong khu vực đường Lã Xuân Oai và Lò Lu, phường Long Trường và Trường Thạnh, quận 9, tp Hồ Chí Minh.
Phải oằn mình chịu cảnh khói bụi và nguy cơ gây tai nạn giao thông từ các xe ben chở cát đang ngày đêm tung hoành trong khu vực này.
Vẫn cứ tưởng việc thi công khu công nghệ cao sẽ đem đến cho phường Long Trường một bộ mặt mới.
Thế nhưng, việc các hung thần xe ben ngày đêm đua nhau chở cát từ các bãi cát lộ thiên giữa khu dân cư gần đó vào khu vực công trường gây ảnh hưởng xấu tới cuộc sống của người dân tại đây và tiềm ẩn nhiều nguy cơ đe dọa an toàn giao thông. Không phải là một cái vữa cát mà nó có hai ba cái vữa cát đoạn đường này lận. Nhưng là đoàn.
Từ ngày là khởi công Đông Thăng Long là đoàn xe ben này là rất nhiều, rất đông. Cô bác nhân dân đoạn đường, nói chung là đoạn đường mặt tiền đường này là rất bức xúc vì là bụi bặm nó gây ra là rất ô nhiễm và đoàn xe này nó chạy là rất nhanh. Theo quan sát của chúng tôi, khu vực đường Lã Xuân Oai và Lò Lu, phường Long Trường, quận 9 được bao phủ trong một lớp bụi dày đặc.
Người dân sống trên hai con đường này phải oằn mình chịu đựng bão cát và bụi từ đoàn xe ben nối đuôi nhau lưu thông qua đây và từ các bãi cát lớn và lộ thiên giữa khu dân cư.
Ngoài vấn đề bụi bặm, các hung thần xe ben này lưu thông với tốc độ cao trong các con đường nhỏ, tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ cho người đi đường khi lưu thông qua đây.
Để làm rõ hơn về vấn đề này, chúng tôi đã có liên lạc với Ủy ban Nhân dân quận 9, nhưng khi tới đây thì Ủy ban Nhân dân quận 9 tìm cách kéo dài thời gian và từ chối trả lời phỏng vấn.
Cái đường này á, em quét màn hình vô là một ngày phải 8-10 lần, cát dữ lắm. Nó chạy rớt rồi cái mình phải hớt, mà không hớt thì lát nó khô quá, nó chạy tới nó nạp vô nhà dữ lắm. Rồi nó nóng rồi gặp thêm bụi nữa, nó khó cũng.
Khó chịu lắm nhưng mình cũng phải chịu thôi chứ giờ mình làm sao vậy.
Người dân ở đây liệu có còn phải sống chung với báo bụi và các nguy cơ tiềm ẩn từ các hung thần xe ben này tới bao lâu? Và liệu các cấp chính quyền có những biện pháp nào để giải quyết vấn đề và cải thiện cuộc sống của người dân tại hai con đường này? Đây là câu hỏi mà cơ quan chức năng cần giải đáp sớm nhất để người dân yên tâm ổn định cuộc sống.